Giao thông, trong ngày thứ hai nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, cả nước xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 11 người tử vong và 26 người bị thương. Về xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc phát hiện hơn 5,6 nghìn trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt hơn 5,63 tỷ đồng và tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn 980 trường hợp, tạm giữ 115 ô tô, gần 2.000 mô tô. Trong đó, đường bộ xử phạt hơn 5,5 nghìn trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt gần 5,5 tỷ đồng.
Đường thủy xử lý 105 trường hợp, ra quyết định xử phạt 73 triệu đồng, tước 8 giấy phép lái tàu, tạm giữ 5 phương tiện khác.
Đường sắt phát hiện xử lý 5 trường hợp vi phạm, phạt tiền 5 triệu đồng.
Số liệu thống kê cho thấy các lỗi vi phạm bị xử phạt điển hình như nồng độ cồn 1.049 trường hợp.
Trở quá số người quy định 111 trường hợp, vi phạm tốc độ 617 trường hợp.
Không có giấy phép lái xe 753 trường hợp, không chấp hành tín hiệu giao thông, hiệu lệnh dừng xe 168 trường hợp.
Mũ bảo hiểm 1 390 trường hợp.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông An Giang phát hiện một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Thanh Hóa phát hiện một vụ vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Và lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ phát hiện một vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Những ngày nghỉ lễ như thế này là dịp để chúng ta xung họp gia đình, gặp gỡ bạn bè.
Tuy nhiên, chắc hẳn những cuộc đoàn tụ này sẽ không vì thiếu những loại đồ uống có cồn mà trở nên kém vui.
Vì vậy hãy làm chủ bản thân, từ chối rượu bia nếu bạn là người lái xe sau đó.
Hoặc tìm cho mình một phương tiện di chuyển phù hợp khác khi đã có hơi men trong người.
Mới đây, một đoạn clip đã khiến cư dân mạng thót tim khi ghi lại cảnh người phụ nữ bị hất văng xuống đường khi cố bám vào ô tô.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã giao đội Cảnh sát Giao thông số 5 làm rõ vụ việc này.
Cụ thể, chỉ huy phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết, đơn vị đang xác minh vụ việc xe ô tô Mazda CX-5 kéo lê một người phụ nữ cố bám vào cánh cửa.
Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 13 h 55 chiều 1 tháng 5.
Ở điểm giao từ đường vành đai 3 qua cầu Thanh Trì nhập vào quốc lộ 5 và về nút giao Cổ Linh, quận Long Biên, Hà Nội.
Toàn bộ vụ việc được người đi đường ghi lại và đăng tải trên mạng xã hội.
Theo hình ảnh từ video, chiếc xe ô tô Mazda CX-5 màu xanh đen chạy theo hướng từ cầu Thanh Trì về Bắc Ninh thì dừng bên lề đường.
Lúc này một phụ nữ mặc quần áo màu đen đã chạy lại bám chặt vào cánh cửa bên phải vô lăng, cố vào phía trong xe.
Thay vì dừng lại mở cửa, tài xế đã rồ ga đánh lái phóng nhanh, khiến người phụ nữ ngã văng xuống đường, suýt bị bánh xe chèn lên người.
Theo luật sư Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, vụ việc này có dấu hiệu tội giết người.
Rất may, người phụ nữ này không nguy hiểm đến tính mạng.
Dù nguyên nhân của hành động này là gì thì đây cũng là một tình huống vô cùng nguy hiểm và có thể gây tai nạn.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Còn tại khu vực cầu Rạch Miễu, Tiền Giang, ba ô tô 7 chỗ đã tông liên hoàn trên cầu, làm nhiều người bị thương và giao thông ùn ứ nhiều km.
Theo người dân chứng kiến tại hiện trường vụ tai nạn.
Vào khoảng 16 h ngày 1 tháng 5, xe 7 chỗ biển kiểm soát 63A 15304 chưa rõ danh tính tài xế, đang lưu thông trên cầu Rạch Miễu theo hướng từ Tiền Giang về Bến Tre.
Khi xe vừa lên dốc cầu, đoạn thuộc địa bàn phường 6 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, thì bất ngờ va chạm vào hông xe 7 chỗ.
Mang biển kiểm soát 51 K 21080 đang lưu thông theo hướng ngược lại, đang đổ dốc cầu.
Sau đó xe 63A 15304.
Tiếp tục lao về trước và va chạm vào xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 61A 41054. Cú va chạm mạnh làm hai xe dính chặt vào nhau.
Sau tai nạn, nhiều người đi trên ba xe ô tô bị thương, được xe cứu thương đến đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, ba xe bị nạn nằm chắn gần hết mặt cầu Rạch Miễu, giao thông hai hướng ùn ứ nhiều km.
Trạm thu phí bot cầu Rạch Miễu đã xả trạm khi hiện trường vụ tai nạn được giải quyết xong để giải phóng phương tiện.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đã nhanh chóng có mặt phối hợp với đơn vị quản lý cầu Rạch Miễu.
Cùng công an thành phố Mỹ Tho điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Những dịp nghỉ lễ dài ngày cũng là thời điểm nhiều người tận dụng để cùng gia đình và bạn bè tận hưởng những chuyến đi du lịch.
Do đó, mật độ di chuyển của các loại xe du lịch cũng tăng lên.
Vụ tai nạn trên cũng là bài học cho những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là những bác tài cần đặc biệt lưu ý khi thông qua các đoạn đường nguy hiểm.
Thưa quý vị, những hậu quả thương tâm của việc vi phạm luật giao thông vẫn xảy ra hàng ngày.
Tuy nhiên có vẻ như những người ngồi sau tay lái vẫn cố tình lờ đi và tranh thủ từng cơ hội để lấn làn, vượt ẩu.
Khiến nhiều phương tiện xung quanh kinh hãi.
Cứ khoảng 17 giờ hàng ngày, dày đặc xe máy của công nhân đổ ra từ khu chế xuất Linh Trung.
lưu thông trên quốc lộ 1 đoạn qua đường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Dù vậy, nhiều tài xế xe tải, xe container và cả xe khách trên 25 chỗ sẵn sàng bẻ lái tràn vào làn đường dành cho xe máy.
Bị một tiếng còi lớn rội thẳng từ phía sau, ông Nguyễn Hữu An chạy xe ôm, ngụ tại thành phố Thủ Đức giật mình.
Ngoặt vội xe máy vào vệ cỏ.
Chưa định thần, ông lại bị giáng thêm tiếng còi chói tai trước khi nhìn thấy bánh của xe container lừng lững tiến qua.
Thở dài, ông An cho biết, làn đường dành cho xe máy vốn đã nhỏ, chỉ cần một chiếc ô tô chạy qua là chiếm hết diện tích.
Lúc này dòng xe hai bánh bị đẩy vào thế đi nhờ chạy ké rất nguy hiểm.
Ông An nói, không những xe lớn lấn làn mà còn chạy rất ẩu, xem thường tính mạng của người đi đường.
Mỗi lần chạy xe qua đây đều thót tim, chỉ cần sơ sẩy té ngã là không biết chuyện gì sẽ xảy đến.
Cực chẳng đã tôi mới phải nhận khách chạy trên quốc lộ 1 vào khung giờ này.
Đoạn quốc lộ 13 nối quốc lộ 1 và đại lộ Phạm Văn Đồng cũng trong tình cảnh tương tự.
Đây là đường hai chiều, mỗi chiều có ba làn xe.
Làn thứ nhất dành cho xe tải.
Làn thứ hai dành cho xe tải, xe dưới 25 chỗ, xe máy.
Và làn thứ ba dành riêng cho xe máy.
Thế nhưng trái với biển báo chỉ dẫn, nhiều thời điểm người đi xe máy phải rất vất vả chen chúc với vô số phương tiện lớn.
Chị Phạm Khánh Ngân, ngụ tại quận 12 tp hcm, thường xuyên di chuyển trên quốc lộ 13 khi đến công ty.
Kể lại không ít lần thót tim khi đi đúng làn xe máy mà vẫn bị tiếng còi xe tải cắt cỏng phía sau.
Vì muốn giành đường hoặc thậm chí xe tải chạy vèo qua rồi mới biết.
đoạn quốc lộ mười ba tôi đi
Ba tôi đi chỉ dài khoảng 5 km, nhưng rất chật vật vì lượng xe cộ dày đặc, đường hẹp mà các tài xế xe lớn ngang nhiên chen lấn.
Đi trên đoạn đường ngắn mà thấy giải bất tận, vì vừa lo làm sao để không trễ giờ đón con, vừa phập phồng sợ tai nạn.
Chị Ngân ngao ngán.
Ngoài ra, qua thực tế ghi nhận, tại tp hcm, hầu hết các tuyến đường phương tiện đều di chuyển trong các làn hỗn hợp.
Rất ít tuyến cách xe máy khỏi phương tiện ô tô, xe chuyên chở hàng hóa, nên nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông rất cao.
Ở những tuyến đường được phân làn rõ ràng cho các loại phương tiện, không chỉ xe tải, xe container, xe khách đi vào làn đường xe hai bánh.
Mà nhiều người điều khiển xe hai bánh cũng cố len lỏi, giành đường với xe lớn, nhất là khi xảy ra ùn ứ kẹt xe.
Theo Ban An toàn giao thông tp hcm, việc tách làn riêng cho xe máy và các phương tiện tải nặng khác tại tp hcm và các địa phương trong cả nước.
Trên tất cả các tuyến đường vẫn chưa thể thực hiện được do thiếu quỹ đất làm đường và thiếu vốn.
Trước mắt, với tuyến quốc lộ mật độ lưu thông đông, có xe trọng tải lớn, cần giải pháp hiệu quả tại những đoạn đường phức tạp.
Thời gian tới, ngành giao thông sẽ nghiên cứu giải pháp phòng ngừa tai nạn ở các làn đường hỗn hợp.
Bên cạnh đó, ngành sẽ tiếp tục khảo sát, xem xét, lên phương án tổ chức giao thông an toàn.
Những vị trí, những đoạn tuyến có thể bố trí, phân tách giữa làn ô tô, xe máy để giảm tai nạn giao thông.
Trong bối cảnh chưa có biện pháp tách riêng làn đường như hiện nay, thì ý thức của người tham gia giao thông là vô cùng quan trọng.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cũng cần có những hình phạt nguội thích hợp để những vi phạm tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn này giảm bớt trong thời gian tới.
Chuyển sang những tin tức về dịch bệnh tại Việt Nam.
Bên cạnh COVID-19 thì sốt xuất huyết, một căn bệnh truyền nhiễm không mới nhưng có khả năng gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
đang có nguy cơ bùng phát trở lại từ các công trình xây dựng giải rác tại tp hcm.
Trong tháng 4 năm 2022, tại trung cư Green Town, trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp hcm.
Đã có trường hợp tử vong do bị sốt xuất huyết.
Thế nhưng, ngay bên cạnh khu dân cư này, một block nhà tiếp tục được xây dựng đang ngổn ngang vật liệu xây dựng và rác thải rải rác.
Nhất là các vật dụng như chậu, thùng sơn để trống, có thể đọng nước, là nơi cho muỗi đẻ trứng.
Đồng thời, móng tại công trình có chứa nước, trong khi những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh liên tục có nhiều cơn mưa.
Phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân có nhiều bãi đất trống, là một trong hai phường trong quận có khu công nghiệp lớn.
Mật độ công nhân sống đông đúc, cư ngụ trong các khu trọ chật hẹp.
Địa phương có 5 ổ dịch, giảm 50% so với cùng kỳ và đang quản lý 119 điểm nguy cơ.
Được giám sát lăng quăng hàng tháng.
Bác sĩ Vũ Thị Thúy Hiền, trưởng trạm y tế phường Bình Hưng Hòa B cho biết.
Nhân viên y tế của trạm rất cực nhọc với các công trình xây dựng để kiểm tra, quản lý, xử lý ngăn chặn kịp thời các ổ lăng quăng.
Nhân viên y tế đến rất nhiều lần, lập biên bản vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Điểm này là từ khi có ca bệnh sốt xuất huyết ở block B4 thì đã kiểm tra từ 4 đến 5 lần rồi.
Nhưng hai lần đầu không vào được cũng không có ai xử lý.
Ủy ban nhân dân phường đã cử công an xuống hỗ trợ.
Bác sĩ Lê Hồng Nga, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
Bốn tháng đầu năm, toàn thành phố có 4.700 ca sốt xuất huyết, trong đó có 109 ca nặng.
Chiếm tỷ lệ 2, cao gấp 4 lần so với tỷ lệ của những năm trước.
Dự báo từ một số chuyên gia cho thấy, trong năm 2022, sốt xuất huyết có thể diễn tiến xảy ra dịch lớn.
Vì vậy, ngành y tế yêu cầu các địa phương phải rốt ráo, tăng cường giám sát sớm các ca bệnh sốt xuất huyết.
Ngoài ra còn rất.
Nhiều người dân bị sốt xuất huyết nhưng vẫn ở nhà tự điều trị.
Ủy ban nhân dân địa phương phải truyền thông, hệ thống khu phố, tổ dân phố nắm thông tin, tuyên truyền.
Để người dân khi có tình trạng sốt là báo cho trạm y tế phường nhanh chóng xuống điều tra dịch tễ.
Xác định và tiến hành các biện pháp xử lý, ngăn chặn ổ dịch.
Bác sĩ Lê Hồng Nga, Phó Giám đốc HCDC nói.
Đối với phòng chống sốt xuất huyết thì vai trò của người dân rất lớn, vì ổ lăng quăng ở ngay trong nhà mình.
Ngành y tế khuyến cáo tất cả những người lớn hay trẻ em nếu phát hiện bị sốt cao đột ngột.
Thì cần phải đi đến khám ngay ở các cơ sở y tế để bác sĩ theo dõi và hướng dẫn xử trí phù hợp.
Theo các chuyên gia y tế, thì sốt xuất huyết dengue vẫn là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm và có thể tử vong.
Trong thời điểm hiện nay, khi số ca sốt xuất huyết dengue nặng tăng cao hơn.
Thì nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết dengue luôn hiện hữu.
Người dân bị sốt xuất huyết cần theo dõi sức khỏe, đặc biệt là ngày thứ ba đến thứ năm của bệnh.
Để kịp thời điều trị, tránh diễn tiến nặng.
Liên quan đến việc cấp hộ chiếu vaccine cho người dân, theo Bộ Y tế, các cán bộ, nhân viên.
Có liên quan đến công tác cấp hộ chiếu vaccine covid mười chín.
Nếu để xảy ra các biểu hiện tiêu cực thì phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật.
Bộ Y tế vừa có văn bản liên quan đến việc cấp giấy xác nhận tiêm chủng và hộ chiếu vaccine.
Theo đó, để đảm bảo quyền của người dân khi tham gia tiêm chủng COVID-19, Bộ Y tế quán triệt.
Tới tất cả các tổ chức cá nhân có liên quan, không được gây khó khăn cho người dân.
Cho việc cấp chứng nhận tiêm chủng và xác nhận hộ chiếu vaccine.
Nếu để xảy ra các biểu hiện tiêu cực thì phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật.
Cụ thể, nhân viên y tế và các cán bộ có liên quan đến công tác ký điện tử chứng nhận tiêm chủng covid mười chín.
Và hộ chiếu vaccine không được cản trở, gây khó khăn và có các hành vi trục lợi cho việc hỗ trợ.
Đảm bảo quyền lợi người dân được cấp giấy tờ trên.
Vụ truyền thông và thi đua khen thưởng chủ động thực hiện truyền thông tới toàn dân được biết.
Về quyền được cấp giấy chứng nhận tiêm chủng và hộ chiếu vaccine khi đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó ngày 19 tháng 4, Bộ Y tế đã ban hành công văn số 1975 về việc làm sạch dữ liệu tiêm chủng COVID-19.
Và triển khai ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Tính đến ngày 25 tháng 4, cả nước đã tiêm được 212,6 triệu mũi tiêm vaccine covid mười chín.
tuy nhiên còn bảy sáu triệu búi tiêm chưa được tiêm
Mũi tiêm chưa được cập nhật lên hệ thống tiêm chủng, đã giảm 1,4 triệu so với báo cáo vào đầu tháng 4.
Tình trạng này ảnh hưởng đến công tác cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Quy trình cấp hộ chiếu vaccine gồm 3 bước như sau.
Bước 1, người dân khi tiêm chủng phải khai báo thông tin chính xác.
Sau đó, các cơ sở tiêm chủng sẽ chịu trách nhiệm ra soát, xác minh, xác thực thông tin trên nền tảng quản lý tiêm chủng.
Bước 2, các cơ sở tiêm chủng sau khi giả soát, xác minh, xác thực thông tin chính xác sẽ tiến hành ký số để xác nhận.
Sau ký số, dữ liệu được đẩy về hệ thống cấp chứng nhận vaccine.
Bước ba, Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế chịu trách nhiệm ký số tập trung để cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Hộ chiếu vaccine sẽ khiến người dân thuận tiện hơn trong bối cảnh bình thường mới như hiện tại.
Vì vậy, việc cấp hộ chiếu cho người dân cũng phải được diễn ra nhanh chóng.
Và tuyệt đối không được tồn tại những hành vi gây khó dễ hay trục lợi.
Còn tại Trung Quốc, người dân nước này đang trải qua kỳ nghỉ lễ khá im ắng.
Khi chính quyền siết chặt các biện pháp chống dịch COVID-19 tại nhiều thành phố.
Tại Bắc Kinh, các điểm du lịch hầu như vắng khách.
Hãng tin AFP cho biết, tại Bắc Kinh, tất cả nhà hàng bị cấm bán tại chỗ.
Từ mùng 1 tháng 5 cho đến kết thúc lễ vào mùng 4 tháng 5.
Trong khi các công viên, điểm du lịch chỉ được phép đón khách bằng nửa công suất.
Chính quyền cũng yêu cầu người dân phải có xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Trong vòng 48 giờ để vào các địa điểm công cộng du lịch.
Thực tế cho thấy, các điểm du lịch khác như đền, phố ẩm thực hay Tử Cấm Thành.
Cũng đều vắng lặng trong ngày nghỉ đầu tiên.
Công viên giải trí Universal Studios thậm chí tuyên bố tạm đóng cửa.
Thông thường chúng tôi bán được khoảng 10.000 nhân dân tệ, khoảng 2.000 đô la mỗi ngày.
Nhưng nay chỉ bán được từ 1.000 đến 2.000 nhân dân tệ.
Chủ một quán ăn ở khu vực Tử Cấm Thành kể lại.
Bắc Kinh ghi nhận 59 ca mắc COVID-19 vào ngày 1 tháng
Nâng tổng số ca tại đây kể từ ngày 20 tháng 4 lên 321 ca.
Tại Thượng Hải, hàng triệu người dân vẫn đang bị phong tỏa.
Dù chính quyền ngày 1 tháng 5 cho biết dịch đã được kiểm soát hiệu quả.
Chính quyền của nhiều địa phương khác ở Trung Quốc cũng yêu cầu người dân không rời khỏi nhà.
Trừ các trường hợp cần thiết.
Quốc tế lao động thường là kỳ nghỉ lễ rất nhộn nhịp tại Trung Quốc.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Trung Quốc ước tính chỉ có khoảng 100 triệu lượt đi lại.
Trong dịp lễ năm nay, giảm 62% so với năm ngoái.
Trước lễ, công ty du lịch Ctrip tại Trung Quốc cho biết.
Nhiều du khách đặt vé đến các thành phố không có dịch như Thành Đô, Trùng Khánh.
Hơn một nửa du khách đặt chỗ tại công ty này đều du lịch ở bên trong tỉnh mà họ đang ở.
Quốc gia này cũng đang cảnh báo tình hình tắc nghẽn tại cảng Thượng Hải.
Có thể thấy, lệnh phong tỏa để phòng dịch COVID-19 đối với thành phố này là một đòn giáng mạnh.
Đối với chuỗi cung ứng toàn cầu, vốn đã trao đảo do COVID-19 và những căng thẳng giữa Nga và Ukraine.
Cảng Thượng Hải là cảng container bận rộn nhất thế giới.
Theo World Source, đây là nơi ra vào của khoảng 2.000 tàu biển mỗi tháng.
Xử lý lượng hàng hóa nhiều gấp 4 lần khối lượng hàng hóa đi qua cảng Los Angeles của Mỹ.
Theo dữ liệu từ chính quyền cảng của hai thành phố trong năm 2021.
Nhưng giờ đây, với những quy định kiểm dịch mới, cảng Thượng Hải đang bị quá tải.
Và phải đối mặt với lượng tàu và lượng hàng ủn tắc chưa từng có.
Gây ra sự chậm trễ và hỗn loạn đáng kể cho công tác giao hàng trên toàn thế giới.
Những hình ảnh vệ tinh kỹ thuật số ghi nhận tại cảng nằm ở bờ biển phía đông Trung Quốc này cho thấy.
Lượng lớn tàu đang mắc kẹt tại đây.
Chuyên gia về chuỗi cung ứng, ông David Lenny cảnh báo việc cảng Thượng Hải.
Chịu sức ép quá lớn về lưu lượng hàng hóa sẽ có thể gây ra sự chậm trễ.
Trong tiến độ giao hàng suốt cả phần còn lại của năm 2024.
Phát biểu trong chương trình Today Show ngày 30 tháng 4, ông Lenny cho biết.
Điều này đang ảnh hưởng đến rất nhiều mặt hàng khác nhau.
Sự chậm trễ có thể kéo dài hàng tuần hoặc hàng tháng.
Nếu bạn đặt hàng một món đồ có giá trị lớn hoặc đặc biệt là thứ gì đó có gắn vi mạch.
Thì thời gian chờ đợi này có thể còn lâu hơn nữa.
Vì chúng cũng sẽ vướng phải các vấn đề về chuỗi cung ứng riêng biệt.
một trong những công ty vận chuyển container lớn nhất thế giới.
Việc thành phố Thượng Hải bị phong tỏa có thể dẫn đến tình trạng tắc nghẽn và đẩy chi phí lên cao.
Hãng này nhận định, dịch vụ vận chuyển hàng hóa đi và đến Thượng Hải sẽ chịu ảnh hưởng tới 30%.
Bởi các khu vực phố Đông và phố Tây của thành phố được ngăn cách bởi con sông Hoàng Phố.
Đều bị phong tỏa hoàn toàn.
Do đó, thời gian giao hàng và chi phí vận chuyển sẽ tăng cao.
Thưa quý vị, dịch bệnh và cả những vụ tai nạn là những điều mà không ai mong muốn.
Tuy nhiên lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra, đặc biệt là vào những dịp lễ Tết như hiện nay.
Và để hạn chế tối đa nguy cơ bùng phát dịch bệnh cùng với những tai nạn không đáng có.
Thì ý thức của người dân đóng vai trò rất quan trọng.
Hãy tự bảo vệ bản thân và những người mình yêu thương khỏi những nguy hiểm xung quanh.
Vì còn gia đình và bạn bè bên cạnh thì ngày nào cũng sẽ là những ngày lễ Tết tràn ngập niềm vui.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.